Thưa quý vị, mới đây trên mạng xã hội có đăng tải một clip ghi lại một người đàn ông có cách núp gần với xe bồn để tránh nắng.
Hành vi này tiềm ẩn tai nạn giao thông rất cao và đặc biệt là cản trở dòng phương tiện phía sau khi dàn hàng ngang để di chuyển.